Tỉnh Kiên Giang vừa công bố tình trạng sạt lở đê biển nghiêm trọng tại đoạn Kim Quy, Tiểu Dừa.
Thuộc địa bàn hai xã Vân Khánh và Vân Khánh Tây, huyện Anh Minh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân.
Khu vực bị sạt lở có chiều dài khoảng 300 mét, hầu hết diện tích rừng phòng hộ ven biển ở đây không còn.
Sạt lở đã làm vỡ đứt một đoạn đê khoảng 250 mét, ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống của nhân dân.
Đoạn đê biển Vàm Tiểu Dừa, xã Vân Khánh Tây cũng đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Huyện An Minh đã tiến hành gia cố bằng cư tràm, cư dừa và đắp đất để ngăn sạt lở.
Khó khăn hiện nay của xã Vân Khánh Tây là không có quỹ đất để di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Những ngày qua, bà con phải cất nhà bằng gỗ cách bờ 20 đến 50 mét.
Và đường dẫn từ bờ ra nhà bằng cây cầu gỗ tạm rất nguy hiểm trong mùa mưa bão đang tới.
Hy vọng các cấp lãnh đạo sớm triển khai thực hiện dự án bảo vệ bờ biển.
Phòng chống sạt lở để người dân an tâm sinh sống, sản xuất.